Đã hơn một tháng sau khi cơn bão số 12 đổ bộ, đến nay tỉnh Khánh Hòa vẫn còn hàng trăm tàu cá bị hư hỏng.
Ngư dân chưa thể sửa chữa tàu do thiếu kinh phí, thiếu thợ và công thợ tăng cao, vật liệu lại khan hiếm.
Trong khi đó, những chính sách hỗ trợ cũng chưa đến được tay ngư dân, khiến cho công việc khôi phục sản xuất gặp nhiều khó khăn.
Đây là những tàu cá nằm bờ suốt hơn một tháng để sửa chữa.
Ngư dân Nguyễn Thâu ở thị xã Ninh Hòa có tàu cá bị hư hỏng nặng do bão số 12 đã bắt tay vào sửa chữa tàu hơn một tháng.
Nhưng vẫn chưa xong do thiếu nợ và công thợ tăng cao.
Không đi biển được, cuộc sống của gia đình ông Thâu gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi đó, ông Thâu cũng phải xoay sở để trả số tiền hơn 10 triệu đồng sửa chữa tàu.
Tất nhiên là nó bở bên hông, dán bên hông á, bay 10 mét chứ gãy cho trụ neo, gãy đà giang. Nay tôi kêu thợ sửa, rồi tiền công thợ sửa là một ngày vậy là 450, như vậy là 8 công. Và tiền dán mua.
Công thợ sửa chữa tàu cá hiện nay đã tăng gấp đôi so với mức bình quân là hơn 200.000 đồng một ngày.
Bên cạnh đó, việc thuê thợ cũng không dễ.
Nhiều chủ tàu vừa phải trả công cao, vừa phải đợi cả tháng mới thuê được thợ về sửa tàu.
Khó khăn bộn bề đã khiến nhiều ngư dân vứt bỏ những tàu cá bị hư hỏng nặng hoặc để phơi mưa phơi nắng như thế này.
Tôi cũng mong muốn chính quyền địa phương xem xét qua cho hỗ trợ tôi dẫu ít hay nhiều.
Cũng có đồng tiền là tôi cũng trả tiền thợ cho nó đỡ bớt.
Bà con á mà bị hư hỏng nặng rồi bây giờ phải nhờ cái sự coi là thống kê của xã phường.
Đề xuất những chính sách chẳng hạn như là cho khoanh nợ lại và cho vay vốn là tái sản xuất.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương hướng dẫn người dân thống kê đánh giá thiệt hại trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó có thủy sản. Sau đó dự kiến kinh phí hỗ trợ người dân.
Ngư dân đang rất mong chờ chính sách hỗ trợ để sớm sửa chữa xong tàu thuyền và vươn khơi bám biển sản xuất.